Tại khu vực sông Trà Khúc đoạn qua thôn Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn đuối nước thương tâm khiến một người phụ nữ tử vong.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, khi đang lội bộ qua đoạn đường ngập sâu để đi bán hàng.
Thì chị Bùi Thị Lan, 31 tuổi, chú thôn Ân Phú bất ngờ bị sụp hố và bị sóng nước xiết nhấn chìm, cuốn xa 30 mét.
Dù được người dân phát hiện cứu vớt nhưng nạn nhân đã tử vong.
Sự việc đau lòng xảy ra xuất phát từ việc chính quyền cấm các phương tiện đưa đò hoạt động.
Và không có giải pháp hỗ trợ người dân, buộc họ phải liều mình băng qua sông để mưu sinh, thoát cảnh bị cô lập.